Đây. Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Trần Đại Quang tham dự hội nghị cấp bộ trưởng các nước ASEAN Cộng 3 về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 7.
Phạm tội giết 4 người trong một gia đình, bị cáo Vi Văn Hai ở Nghệ An bị tuyên án tử hình.
Tình trạng tội phạm.
tình trạng tội phạm
Sử dụng ma túy tổng hợp ngày càng gia tăng.
Hôm nay tại thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia.
Hội nghị Bộ trưởng các nước ASEAN Cộng 3.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ bảy.
Đã khai mạc trọng thể.
Với sự tham dự của các bộ trưởng an ninh, cảnh sát.
Nội vụ các nước thành viên ASEAN.
Và ba nước đối tác đối thoại.
Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Cùng Phó Tổng thư ký ASEAN.
đoàn đại biểu cấp cao bộ công an việt nam do đại tướng trần đại quang
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã tham dự hội nghị.
Cùng dự các đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Phạm Cao Phong.
Tại hội nghị, các bộ trưởng an ninh, cảnh sát.
Nội vụ các nước ASEAN.
Và các nước đối tác đối thoại.
Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Tập trung thảo luận về các vấn đề ưu tiên hợp tác.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Khủng bố, mua bán người.
Buôn lậu vũ khí, ma túy, cướp biển.
Sử dụng công nghệ cao, rửa tiền.
Tội phạm kinh tế quốc tế.
Thống nhất các biện pháp tăng cường mở rộng.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa các cơ quan.
Thực thi pháp luật trong việc trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Có tổ chức, xuyên quốc gia.
Đào tạo huấn luyện cán bộ thực thi pháp luật.
Hỗ trợ trang thiết bị, phương tiện nghiệp vụ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Của mỗi nước, hòa bình ổn định.
Ở khu vực và trên thế giới.
Phát biểu tại hội nghị.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Ngày nay, toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế.
Đã đạt được tốc độ phát triển cao.
Với mức độ kết nối nhanh và mạnh mẽ.
Quan hệ hợp tác giữa các nước ASEAN.
Với các nước ngoài khu vực, trong đó có.
Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, an ninh quốc phòng.
Ngày càng sâu rộng.
Thúc đẩy các nước cùng phát triển.
Góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN.
Hòa bình, ổn định và thịnh vượng.
Đánh giá cao báo cáo của Ban thư ký ASEAN.
Và phát biểu của các trưởng đoàn.
Các nước đối tác đối thoại.
Về những kết quả đạt được trong hợp tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Từ sau hội nghị cấp bộ trưởng các nước ASEAN.
Cộng 3 về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Lần thứ 6 tổ chức tại Viên Chăn, Lào.
Năm 2013 đến nay.
Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định.
Thời gian qua, thực hiện cam kết.
Giữa cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN.
với ba nước đối tác đối thoại.
Trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia.
Cùng các nước thành viên ASEAN.
Các cơ quan thực thi pháp luật Việt Nam.
Đã tích cực hợp tác với các cơ quan thực thi pháp luật.
Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Trong việc trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm.
Phối hợp xác minh, điều tra, xử lý.
Bắt giữ đối tượng phạm tội.
Liên quan đến các vụ án sử dụng công nghệ cao.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy.
Bắt giữ các đối tượng truy nã.
Và bàn giao cho các nước có liên quan.
Trao đổi đoàn các cấp và hợp tác.
Nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Cho cán bộ thực thi pháp luật.
Bộ trưởng ghi nhận, trân trọng cảm ơn.
Sự hợp tác chặt chẽ, giúp đỡ có hiệu quả.
Của các cơ quan thực thi pháp luật.
Các nước đối tác đối thoại.
Với cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN nói chung.
và Việt Nam nói riêng.
Trong chương trình hợp tác ASEAN cộng 3.
giai đoạn hai nghìn bảy hai nghìn mười bảy
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và ứng phó với các thách thức.
An ninh truyền thống, phi truyền thống.
Việc hình thành cộng đồng ASEAN.
vào cuối năm hai nghìn mười năm
Là dấu mốc lịch sử của tiến trình liên kết ASEAN.
Sẽ tạo nền tảng vững chắc.
Cho sự phát triển của ASEAN.
Nhưng cũng phải đối phó với nhiều khó khăn.
Thách thức, trong đó có vấn đề.
Về đảm bảo an ninh, giữ gìn hòa bình.
Trong khu vực. Để việc hợp tác.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN.
Với các cơ quan.
Thực thi pháp luật các nước đối tác, đối thoại.
Ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Bộ trưởng đề nghị các nước đối tác đối thoại.
Sử dụng có hiệu quả quỹ hợp tác.
ASEAN cộng 3 để triển khai.
Các dự án hợp tác phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia, tăng cường hợp tác đào tạo.
Bồi dưỡng nghiệp vụ, nâng cao.
Kỹ năng xử lý các thách thức an ninh.
Phi truyền thống. Tiếp tục mở rộng hơn nữa.
Cơ chế hợp tác ASEAN Cộng 3.
Trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia và mong muốn.
Các cam kết đạt được tại hội nghị.
Sẽ được các bên tích cực triển khai thực hiện.
Đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự.
Của mỗi nước cũng như của các nước.
ASEAN Cộng 3 vì một thế giới.
Hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.
Trong khuôn khổ hội nghị.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đã có cuộc gặp.
Song phương với Bộ trưởng thứ hai.
Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Singapore.
Bộ trưởng Nội vụ Nhật Bản.
Bộ trưởng Bộ Năng lượng Vương quốc Brunei.
Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ.
Nhân dân Lào Sủng Kẹo Sĩ La Vong.
Thứ trưởng Bộ Công an nước Cộng hòa.
Nhân dân Trung Hoa Trần Chí Mẫn.
Thứ trưởng Bộ An ninh Vương quốc Thái Lan.
Tư lệnh cảnh sát nước Cộng hòa Indonesia.
Để trao đổi về các vấn đề hợp tác song phương.
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Có tổ chức xuyên quốc gia.
Tại Hà Nội sáng nay.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng.
năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Dự lễ khai giảng có Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Năm học 2014 2015.
Đảng ủy Ban Giám đốc Học viện.
Cùng toàn thể cán bộ, giáo viên, công nhân viên.
Học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã nỗ lực phấn đấu, bám sát chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Hoàn thành việc chuyển đổi toàn bộ.
Chương trình đào tạo theo niên chế.
Sang học chế tín chỉ.
Rút ngắn chương trình đào tạo đại học từ 5 năm xuống 4 năm.
Nội dung chương trình đào tạo.
Có nhiều đổi mới, đảm bảo.
Thiết thực, hiệu quả, gắn kết chặt chẽ hơn.
Giữa lý luận và thực tiễn.
Ghi nhận những kết quả thành tích đã đạt được.
Tổng kết năm học 2014-2015.
Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tặng cờ thi đua.
Đơn vị xuất sắc của bộ.
Đặc biệt, ngày 26 tháng 6 năm 2015.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Công nhận Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Là cơ sở giáo dục đại học.
Trọng điểm của ngành công an.
Phát biểu tại lễ khai giảng.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu.
Nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương.
Những thành tích xuất sắc mà thầy và trò nhà trường.
Đã đạt được trong năm học vừa qua.
đồng thời nhấn mạnh năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Là năm có ý nghĩa rất quan trọng.
Năm đầu tiên thực hiện.
Nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 12, cũng là năm đầu tiên.
Thực hiện kế hoạch kinh tế xã hội.

Vì vậy, để đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới.
Học viện Cảnh sát Nhân dân cần tiếp tục.
Đổi mới mạnh mẽ, bám sát triển khai.
Thực hiện tốt nghị quyết của Trung ương.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Và đào tạo, xây dựng đội ngũ giảng viên.
Cán bộ quản lý đủ về số lượng.
Đảm bảo về chất lượng.
Tăng cường hiệu quả nghiên cứu khoa học.
Tổng kết thực tiễn, chú trọng hơn nữa.
Công tác xây dựng Đảng, giáo dục truyền thống.
Bản lĩnh chính trị, đạo đức nghề nghiệp.
Cho cán bộ học viên, đẩy mạnh tiến độ.
Hiện đại hóa, nâng cao chất lượng cơ sở vật chất.
Trang thiết bị dạy học.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng rằng.
Với bề dày truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng.
Vũ trang nhân dân, cán bộ giảng viên.
Học viên của học viện sẽ đoàn kết.
Thống nhất, hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ của năm học mới.
Xây dựng học viện không ngừng phát triển lớn mạnh.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng.
Nhà nước và nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức.
Hội thảo khoa học công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Kinh nghiệm, chiến công và những vấn đề.
Đặt ra trong tình hình mới.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Cùng dự có đồng chí Phạm Anh Tuấn.
Phó trưởng ban Nội chính Trung ương.
Và đại diện lãnh đạo các tổng cục.
Vụ cục và công an các địa phương.
Phát biểu khai mạc hội thảo.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Những năm qua trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đã để lại nhiều vấn đề đòi hỏi cần phải tổng kết.
Đánh giá để góp phần hoàn thiện lý luận.
Của lực lượng cảnh sát trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Từ đó xây dựng lực lượng công an nói chung.
Lực lượng cảnh sát nói riêng đủ sức đáp ứng.
Được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước sự phát triển của tình hình.
Đất nước chúng ta thì những vấn đề.
Đặt ra trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm có rất nhiều.
Những vấn đề mới.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ.
Đặc biệt là đồng chí Bộ trưởng.
Rất quan tâm đến vấn đề này.
Đồng chí đã chỉ đạo cho Tổng cục Cảnh sát.
Phối hợp với Tổng cục Chính trị.
Và các cái đơn vị trực thuộc bộ.
Tổ chức một cái hội thảo.
Để chúng ta.
Đánh giá về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong cái tình hình hiện nay.
Để từ đó.
Chúng ta hoàn thành cái nhiệm vụ.
Của lực lượng cảnh sát trong tình hình mới.
Hội thảo đã nhận được 70 báo cáo khoa học.
Của các đại biểu đã phản ánh toàn diện.
Làm nổi bật và sâu sắc tình hình.
Kết quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân trong 30 năm đổi mới.
Và những vấn đề đặt ra trong tình hình mới.
Đồng thời khẳng định cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Luôn cam go, quyết liệt khi ngày đêm.
Đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc vai trò nòng cốt.
Xung kích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tham luận tại hội thảo.
Cũng đã chỉ rõ cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thắng lợi luôn gắn liền với sự lãnh đạo của Đảng.
Sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân.
Nhiệm vụ phòng chống tội phạm không chỉ.
Bao hàm ở nghĩa đảm bảo an ninh trật tự.
Mà phải gắn liền với đảm bảo an ninh quốc gia.
Và mang tính biện chứng với nhau.
Trong quá trình tổ chức thực hiện.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát cần nâng cao công tác nắm tình hình.
Để chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Ban hành các đường lối chính sách.
Xây dựng văn bản pháp luật để đấu tranh, ngăn chặn tội phạm.
Đổi mới hệ thống cơ quan điều tra.
Theo tinh thần cải cách tư pháp.
Tăng cường phối hợp và mở rộng hợp tác quốc tế.
Tiếp tục xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thực sự là thanh bảo kiếm sắc bén.
Trong phòng chống tội phạm.
Chúng ta phải tăng cường cái xây dựng lực lượng cảnh sát của chúng ta.
Chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Và đặc biệt là với ý thức phục vụ nhân dân.
Gắn với nhân dân.
Vì lợi ích của nhân dân và các tổ chức chính trị xã hội.
Lực lượng công an chúng ta nói chung và đặc biệt.
Các đồng chí lực lượng cảnh sát.
Chúng ta phải nắm vững được khoa học công nghệ.
Đặc biệt là những khoa học công nghệ mới.
Mà chúng ta ứng dụng.
Dụng vào trong cái.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đề nghị các báo cáo khoa học.
Và tham luận tại hội thảo này.
Cần biên tập xuất bản thành sách.
Làm tài liệu tham khảo phục vụ cho hoạt động lãnh đạo.
Chỉ huy của các đơn vị địa phương.
Và làm tài liệu nghiên cứu trong các trường Công an Nhân dân.
Sáng nay, Cục An ninh mạng.
Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an.
Phối hợp cùng trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Tổ chức hội thảo khoa học.
Sự phát triển của công nghệ thông tin.
Và ứng dụng trong công tác công an.
Những vấn đề đặt ra trong công tác đào tạo.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực công nghệ thông tin.
Của Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân.
Với 51 tham luận về ba chuyên đề.
Gồm khoa học công nghệ.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong giáo dục đào tạo.
Và khoa học nghiệp vụ.
Hội thảo khoa học đưa ra những định hướng.
Giải pháp nghiên cứu ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong các mặt công tác công an.
Từ những thông tin, kinh nghiệm trao đổi thực tiễn trong hội thảo.
Đã gợi mở những vấn đề từ thực tiễn.
Làm cơ sở để giáo viên, học viên.
Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Bộ Công an nói riêng.
Và các trường đại học, học viện trong Công an Nhân dân.
Tăng cường hợp tác nghiên cứu.
Đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Nhằm đáp ứng yêu cầu ngày càng cao về nghiệp vụ.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Có liên quan đến công nghệ thông tin.
Sáng nay tại nhà văn hóa huyện Tương Dương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã mở phiên tòa lưu động xét xử công khai.
Vụ án hình sự với bị cáo Vi Văn Hai.
Tên thường gọi là Vi Văn Mằn.
Trú tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Về tội danh giết người.
Theo cáo trạng.
Vi Văn Hai và anh Lo Văn Thọ.
Là người dân tộc thiểu số Pong.
Sinh sống tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Tỉnh Nghệ An cùng vào khu vực xe.
Để làm rẫy. Ngày hai tháng 7.
Anh Lo Văn Thọ thấy Hai đến hái chanh.
Tại vườn nhà người khác nên hai bên.
Nảy sinh tranh cãi. Ngoài ra anh Thọ.
Cũng nghi ngờ Vi Văn Hai có quan hệ tình cảm.
Với vợ mình nên dẫn đến cãi nhau.
Anh Thọ dùng tay không đánh Vi Văn Hai.
Nhưng không trúng. Hai đã nhặt con dao.
Của anh Thọ chém nhiều nhát vào người anh Thọ.
Cho đến chết. Chị Lê Thị Yến.
Sống chung với anh Thọ và có một cháu nhỏ là.
Lo Việt Trung nhìn thấy sự việc.
Nên điệu cháu Trung bỏ chạy. Vi Văn Hai.
Đuổi theo ra đến bờ khe Kèn Tạ.
Hai phát hiện bà Viên Thị Dương.
Là mẹ của anh Thọ đang tắm ở khe nước.
Và đã dùng dao cắt cổ bà Dương cho đến chết.
Hai tiếp tục dùng dao chém.
Nhiều nhát vào người rồi cắt cổ.
Làm chị Yến tử vong. Không dừng lại.
Ở đó, Hai quay ra sát hại cháu Trung.
Sau khi gây án, Hai quay lại.
Đốt lán anh Thọ. Hành vi phạm tội.
Của bị cáo Vi Văn Hai là hết sức nguy hiểm.
Cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến.
Quyền sống của con người được pháp luật bảo vệ.
Làm ảnh hưởng xấu đến tình hình trật tự.
Trị an xã hội. Với hành vi trên.
Hội đồng xét xử áp dụng tuyên án.
Vi Văn Hai tử hình về tội giết người.
Về dân sự, buộc bị cáo Vi Văn Hai.
Phải bồi thường tổn thất vật chất và tinh thần.
Gần 184 triệu đồng cho gia đình.
Người bị hại.
Cũng trong sáng nay, nhiều người dân đã.
Tập trung rất sớm để theo dõi phiên xét xử.
Sơ thẩm của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Xử lưu động tội danh giết người.
Đối với bị cáo Bùi Thanh Quảng.
Trú tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Chiều ngày 10 tháng 12 năm 2014.
Tại nhà trọ thuộc xã Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh, đối tượng Quảng.
Và anh Nguyễn Văn Tới ngồi uống bia.
Thì xảy ra cãi cọ với bà Nguyễn.
Thị Hồng Cẩm, trọ gần đó.
Sau đó lại tiếp tục cùng cô của mình.
Là bà Huệ sang cự cãi và đánh nhau với bà Cẩm.
Được nhiều người hàng xóm can ngăn.
Nhưng máu hung đồ trong người Quảng.
Không hề giảm. Đến khi anh Hán.
Một trong những hàng xóm của đối tượng vào can ngăn.
Thì bị Quảng dùng dao có sẵn trong túi.
Đâm nhiều nhát vào bụng làm anh Hán.
Tử vong ngay sau đó. Xét thấy.
Chỉ vì một chút nóng giận không đáng có.
Mà dẫn đến hành vi gây chết người.
Mang tính chất nguy hiểm. Hội đồng xét xử.
Đã tuyên phạt bị cáo Quảng mức án chung thân.
Công an thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa vừa triệt phá.
Một nhóm tội phạm chuyên trộm cắp và tiêu thụ.
Xe máy với số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn.
Bước đầu cơ quan công an đã ra quyết định.
Khởi tố hai đối tượng Võ Quốc Kha.
Tuổi và Ngô Thanh Tuấn, 27 tuổi.
Cùng trú tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Qua khám xét bước đầu, cơ quan công an.
Đã thu giữ 91 xe máy các loại.
Cùng rất nhiều đăng ký xe máy, phụ tùng xe máy.
Được các đối tượng tháo rời.
Đây là vụ án trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Có số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Ở Khánh Hòa. Vụ việc hiện đang tiếp tục.
Được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Khoảng 50.000 lít dầu đeo vận chuyển.
Bằng đường biển đã bị lực lượng.
Cụm trinh sát số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Việt Nam bắt giữ.
Trên vùng biển Thanh Hóa, cách Đông Hoàng Mê.
10 hải lý và đây là địa điểm.
Sáng sớm hôm nay thì trong lúc tuần tra trên biển.
Tổ công tác cụm trinh sát số 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Việt Nam đã phát hiện một tàu vận tải.
Có dấu hiệu nghi vấn. Qua kiểm tra.
Và đấu tranh khai thác, tổ công tác xác định.
Tàu vận tải mang biển hiệu TH.
Đang vận chuyển khoảng 50.000 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Trên tàu có 3 thuyền viên.
Do ông Trần Văn Ưng, cư trú tại tỉnh Gia.
Tỉnh Thanh Hóa làm máy trưởng.
Và đại diện tàu.
Trên tàu không có thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra có hai thuyền viên.
Không xuất trình được chứng chỉ chuyên môn.
Hiện nay, tổ công tác cụm trinh sát số 1.
Đã lập biên bản và dẫn giải tàu.
TH 0899 về Cảng Hải.
Thuộc Bộ Tư lệnh Vùng biển.
Vùng biển 1 tiếp tục điều tra.
Xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, tình hình tội phạm ma túy.
Trên cả nước tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Khó lường, đặc biệt tình trạng sử dụng.
Ma túy tổng hợp trái phép trong thanh niên.
Đang có dấu hiệu gia tăng và để lại.
Nhiều hậu quả nghiêm trọng. Từ thực trạng này.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất trật tự an toàn xã hội.
Và khó kiểm soát.
Theo báo cáo tình hình ma túy toàn cầu năm 2015.
Tại Việt Nam, tỷ lệ người sử dụng.
Ma túy tổng hợp có chiều hướng gia tăng.
Từ 2,5% đến nay là 14,5%.

Trong độ tuổi từ 18 đến 30.
Khoảng 23 h ngày 11 tháng 9.
Năm 2015, tại số nhà 3.
đường Nguyễn Bính, phường Trần Quang Khải.
thành phố Nam Định xảy ra.
Vụ án mạng, nạn nhân là ông Đỗ Đức Thắng.
Và bà Nguyễn Thị Đỏ.
Đã bị đối tượng Đỗ Đức Mạnh Hùng.
Sinh năm 1989, ra tay sát hại.
Đáng nói, Hùng là.
Con đẻ của hai nạn nhân.
Đều trú tại số nhà 3, đường Nguyễn Bính.
Phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định.
Tại cơ quan điều tra, Hùng luôn trong trạng thái.
Bị kích động mạnh, có biểu hiện.
Do sử dụng ma túy.
Cái hành vi của.
Người nghiện đá, ma túy đá.
Rất manh động. Cái thứ nhất.
Bản thân là cái chất kích thích.
Rất mạnh, cho nên là các hành vi.
Nó xung động do cái thuốc rồi.
Cái thứ hai là nếu trường hợp nào.
Hoang tưởng ảo giác mà thấy rằng là.
Hoang tưởng ảo giác, đa phần là có hoang tưởng ảo giác.
Thì cộng với hành vi.
Mạnh như thế, cộng với cảm xúc.
Hưng phấn như thế và cộng.
Với cái hoang tưởng ảo giác nó chi phối.
Người bệnh như thế, thành ra là cái hành vi.
Rất là manh động.
Có thể nói là rất là.
Còn đây là hiện trường vụ án mạng.
Xảy ra vào ngày 6 tháng 9.
Năm 2015, tại thôn Kim Sơn.
Xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Tú.
Do mâu thuẫn cá nhân.
Đã bị đối tượng Nguyễn Đình Hải.
Dùng kiếm chém gây thương tích dẫn đến tử vong.
Chính là cái đối tượng này 100% là tôi đã đoán.
Trăm trăm sẽ là coi thế biểu hiện là.
Sẽ là con ma túy đá.
Vì là khi mà đã chém người như thế.
Mà mâu thuẫn thế thì họ sẽ.
Không còn tính người nữa.
Vì lúc nói là ảo mà, tình trạng này rất nguy hiểm.
Đó là nguy hiểm.
Lên coi thế là.
Ta nên coi nghiêm trị.
Trong hai vụ án trên, các hung thủ.
Đều sử dụng ma túy đá trước khi gây án.
Tuy nhiên, việc đấu tranh với các đối tượng.
Sử dụng ma túy đá hiện đang gặp phải.
Rất nhiều khó khăn.
công tác lắm tình hình thì chúng tôi cũng phát hiện
Các đối tượng này khi ở nhà.
Thì cũng gây ra các vụ việc rất là phức tạp.
Địa phương. Nhưng mà do.
Chúng ta chưa đủ căn cứ để chúng ta xử lý được.
Chúng ta chỉ có tính chất.
Là răn đe giáo dục thôi.
Nhưng khi mà.
Công tác nắm tình hình chúng tôi xác định.
Đối tượng hoạt động phạm tội thì chúng ta bắt về đây.
Thì đối tượng này trước hết là trong quá trình.
Bắt giữ đối tượng chống đối rất quyết liệt.
Không từ bất cứ thủ đoạn nào.
Và không sợ hãi một cái gì cả.
Sẵn sàng tấn công lại các lực lượng chức năng.
Mất kiểm soát về hành vi.
Hậu quả gây ra đặc biệt nghiêm trọng.
Thế nhưng, những chế tài cụ thể.
Đối với các đối tượng sử dụng ma túy đá.
Hiện vẫn còn nhiều bất cập.
Chính vì vậy, việc sớm hoàn thiện chế tài.
Đối với các đối tượng sử dụng ma túy đá.
Là cấp thiết để ngăn chặn ngay từ đầu.
Các hành vi phạm tội do các đối tượng sử dụng.
Ma túy đá gây ra cho cộng đồng.
Để ứng phó với bệnh dịch sốt xuất huyết.
Đang ngày càng gia tăng.
Bộ Y tế hôm qua đã thành lập 10 đoàn kiểm tra công tác.
Về phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Ở các tỉnh thành, đặc biệt tập trung.
Ở các địa phương đang là trọng điểm về dịch.
Cùng ngày, Bộ Y tế đã có công văn gửi các tỉnh.
Đề nghị chỉ đạo tổ chức vệ sinh môi trường.
Để diệt bọ gậy 2 tuần một lần.
Tại các khu vực có nhiều muỗi, bọ gậy.
Và mỗi tháng một lần ở các khu vực còn lại.
Các tỉnh cũng cần chỉ đạo Sở Y tế.
Tăng cường giám sát.
Và kịp thời phát hiện các ổ dịch sốt xuất huyết.
Mới phát sinh.
Tổ chức phun thuốc diệt muỗi trên diện rộng.
Tại các nơi có nguy cơ cao.
Và phun hóa chất xử lý triệt để.
Khi phát hiện ổ dịch.
Đồng thời tổ chức tốt việc tiếp nhận, cấp cứu.
Điều trị kịp thời, hạn chế tối đa tử vong.
Do sốt xuất huyết. Đặc biệt cần làm tốt.
Việc phân loại, tư vấn, điều trị bệnh nhân.
Tại các cơ sở y tế.
Tránh tình trạng chuyển tuyến muộn, nguy cơ tử vong cao.
Hôm qua, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức.
Trao nhà tình nghĩa cho gia đình đồng chí.
Thiếu tá Phạm Hồng Thái, cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Sơn La có hoàn cảnh kinh tế đặc biệt khó khăn.
Căn nhà được xây dựng theo tiêu chuẩn.
Nhà cấp 4 với diện tích khoảng 100 m.
với tổng kinh phí xây dựng gần 300 triệu đồng.
Trong đó lực lượng công an hỗ trợ.
mươi triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội.
Của Tổng cục Chính trị Bộ Công an.
Và sự giúp đỡ của cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Sơn La.
Đây là sự quan tâm đặc biệt của Bộ Công an.
Nhằm giúp cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Sơn La.
Nói chung và cá nhân gia đình đồng chí.
Phạm Hồng Thái nói riêng, với mong muốn.
Đồng chí và gia đình sớm khắc phục khó khăn.
Yên tâm công tác, hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ được giao.